Xin chào quý vị và các bạn đến với Đối ngoại và Hội nhập của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản là khuôn khổ đối thoại chính sách thiết thực và hiệu quả.
Giữa cộng đồng doanh nghiệp Nhật Bản với các bộ ngành Việt Nam, khởi xướng từ năm 2000.
Và trải qua hơn 20 năm với 8 giai đoạn, góp phần quan trọng trong việc xây dựng chính sách.
Cải thiện môi trường đầu tư của Việt Nam và thúc đẩy nguồn vốn đầu tư công nghệ.
Từ Nhật Bản vào Việt Nam nói riêng, từ các quốc gia trên thế giới vào Việt Nam nói chung.
Trên cơ sở tuyên bố chung về việc nâng cấp quan hệ Việt Nam-Nhật Bản.
Lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình và thịnh vượng tại châu Á và trên thế giới.
Hai bên mới đây đã thống nhất triển khai giai đoạn tiếp theo sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Với tên gọi Sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản trong kỷ nguyên mới giai đoạn một.
Trên cơ sở tuyên bố chung về nâng cấp quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình và thịnh vượng tại châu Á và trên thế giới.
Và kết quả triển khai thực hiện 8 giai đoạn của sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Trong suốt 20 năm qua.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Ủy ban Kinh tế Việt Nam Nhật Bản thuộc Liên đoàn các tổ chức kinh tế Nhật Bản.
Tổ chức cuộc họp khởi động sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Trong kỷ nguyên mới giai đoạn 1 vào cuối tháng 3 vừa qua.
Lần này hai bên lựa chọn những nội dung có tính chiến lược.
Gắn với những vấn đề lớn đang được đặt ra.
Đồng thời yêu cầu phải có kết quả đầu ra cụ thể để ứng dụng vào thực tế.
Theo đó, giai đoạn 1, sáng kiến chung bao gồm 5 nhóm vấn đề chính.
Đó là thúc đẩy cộng đồng phát thải ròng bằng không châu Á chuyển đổi xanh.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số.
Tăng cường chuỗi cung ứng, bao gồm phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cải cách cơ chế để hoàn thiện môi trường đầu tư.
Hai bên cũng thống nhất thời gian triển khai giai đoạn này.
Dự kiến là 19 tháng, từ tháng 3 năm 2024 đến tháng 10 năm 2025.
Thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục nỗ lực hợp tác.
Và tích cực triển khai đúng các cam kết trong nội dung kế hoạch hành động.
Để mang đến thành công của sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Trong kỷ nguyên mới giai đoạn 1.
Nhằm đạt được những mục tiêu cụ thể đã đề ra.
Hướng tới sự thịnh vượng chung của cả cộng đồng doanh nghiệp Nhật Bản.
Và doanh nghiệp Việt Nam, góp phần làm sâu sắc hơn.
Quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Tính lũy kế đến ngày 20 tháng 2 năm 2024.
Các nhà đầu tư Nhật Bản đã đầu tư 5.288 dự án.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký đạt 74,3 tỷ đô la Mỹ.
Đóng vai trò lớn trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Riêng 2 tháng đầu năm 2024.
Tổng vốn đăng ký của Nhật Bản đạt 422,4 triệu đô la Mỹ.
Tăng 290% so với cùng kỳ.
Đây là một tín hiệu rất khả quan.
Cho thấy các nhà đầu tư Nhật Bản vẫn xem Việt Nam.
Là một điểm đến đầu tư hấp dẫn và an.
Để có thể hiểu rõ hơn về những tác động của sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Trong kỷ nguyên mới với quan hệ song phương.
Cũng như định hướng của dòng vốn Nhật Bản vào Việt Nam thời gian tới đây.
Truyền hình Nhân dân đã kết nối với ông Nakajima Takeo.
Trưởng đại diện văn phòng tại Hà Nội của Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO.
Ông cũng là người điều phối cho hoạt động kết nối doanh nghiệp.
Hai nước đầu tiên của sáng kiến trong năm nay.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông Nakajima Takeo đã.
Dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Thưa ông có thể chia sẻ về ý nghĩa của sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Trong kỷ nguyên mới và sáng kiến này sẽ giúp hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp của hai nước như thế nào?
Sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản được khởi xướng từ tháng 4 năm 2003.
Là sự hợp tác đặc biệt giữa hai chính phủ Việt Nam và Nhật Bản.
Thông qua việc thiết lập một diễn đàn đối thoại chính sách giữa các nhà đầu tư Nhật Bản.
Với các bộ ngành liên quan của Việt Nam.
Sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Góp phần tạo dựng môi trường đầu tư và kinh doanh thông thoáng, minh bạch.
Đồng thời đưa ra những khuyến nghị chính sách mang tính xây dựng.
Làm thông tin tham khảo trong quá trình hoàn thiện luật pháp.
Chính sách cho các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Qua 20 năm, sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản đã hoàn thành 8 giai đoạn.
Với tổng số 497 trên 594 hạng mục đã hoàn thành tốt và đúng tiến độ.
Chiếm 84% tổng số hạng mục trong kế hoạch hành động hai bên thực hiện.
Có đóng góp quan trọng trong thúc đẩy nguồn vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Từ Nhật Bản vào Việt Nam nói riêng.
Và từ các quốc gia trên thế giới nói chung.
Trong khuôn khổ sáng kiến, các bên đã cùng nghiên cứu.
Và chia ra thành các tổ công tác chính theo từng giai đoạn.
Các tổ công tác sẽ có nhiệm vụ làm việc với đại diện của cả phía Nhật Bản.
Và Việt Nam về các vấn đề nhất định như về chuyển đổi số và năng lượng.
Công nghệ cao và công nghệ phụ trợ.
Có thể nói 20 năm qua, sáng kiến này đã rất thành công.
Trong việc hỗ trợ cải thiện môi trường kinh doanh ở Việt Nam.
Chúng tôi đã chỉ ra được một số điểm mà chính phủ Việt Nam cần cải thiện.
Để có thể thu hút hơn nữa nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
Không chỉ từ Nhật Bản mà còn từ nhiều các nước khác nữa.
Với mỗi vấn đề được đặt ra trong từng giai đoạn của sáng kiến.
Khoảng 80% đã được giải quyết hay cải thiện đáng kể.
Từ nền tảng tương đối thành công đó, chúng tôi đã cùng đi đến giai đoạn tiếp theo.
Đó là sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản trong kỷ nguyên mới.
Trong kỷ nguyên mới, vị trí của chúng ta đã dần xích lại gần nhau.
Đồng nghĩa với việc doanh nghiệp hai bên có thể thúc đẩy nhiều tương tác hơn.
Không chỉ dừng ở việc cải thiện môi trường kinh doanh.
Để thu hút dòng đầu tư từ Nhật Bản.
Trong kỷ nguyên mới, các hoạt động kết nối sẽ trở nên thăng hoa hơn.
Và trong giai đoạn này, chuyển đổi số sẽ đóng vai trò.
Là một trong những trụ cột chính thúc đẩy hợp tác.
Vâng thưa ông, diễn đàn đổi mới sáng tạo Inno Việt Nam Japan Meet Up.
Chính là sự kiện đầu tiên mở màn cho sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Kỷ nguyên mới trong năm nay.
Ông có thể chia sẻ diễn đàn sẽ giúp kết nối doanh nghiệp hai nước như thế nào?
Và đặc biệt khi các doanh nghiệp khởi nghiệp là những nhân vật chính của diễn đàn năm nay.
Kỷ nguyên mới của sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản mới được khởi động vào cuối tháng trước.
Và Inno Việt Nam Japan chính là sự kiện đầu tiên của kỷ nguyên mới này.
Sự kiện lần này được thực hiện bởi nhóm công tác số 2.
Đó là nhóm công tác về đổi mới sáng tạo được thành lập bởi cả Việt Nam và Nhật Bản.
Sự kiện mở màn này sẽ tập trung vào một số vấn đề chính như giáo dục, y tế và tài chính.
Những câu chuyện gắn với từng vấn đề được đưa ra rất cụ thể.
Bởi đại diện các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Như giải quyết vấn đề chi phí sinh hoạt cho những người công nhân.
Hay nhu cầu về các chương trình hỗ trợ học tập tại Việt Nam.
Không chỉ ở các khu đô thị lớn như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Mà còn ở các vùng quê, những vùng xa xôi.
Các doanh nghiệp Việt Nam đã thể hiện sự sáng tạo.
Khi nỗ lực áp dụng các thành tựu về công nghệ thông tin, đổi mới sáng tạo.
Để tiếp cận được những đối tượng ở mọi khu vực.
Tôi rất ấn tượng với những ý tưởng và những sản phẩm mang tính thực tiễn cao như vậy.
Và tôi rất tự hào khi Inno Vietnam Japan Meetup.
Trở thành một nơi để quảng bá những sản phẩm ấn tượng đó.
Của những doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam đến với các nhà đầu tư tiềm năng.
Jetro sẽ cố gắng duy trì sự kiện như vậy.
Cùng với các đối tác như Trung tâm Đổi mới sáng tạo Quốc gia Việt Nam.
Và Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Và Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Để hỗ trợ hơn nữa cho các doanh nghiệp khởi nghiệp nói riêng.
Và doanh nghiệp Việt Nam, Nhật Bản nói chung.
Trong tuần này, Inno Việt Nam Japan Meetup đã diễn ra.
Đây là chương trình mở màn cho sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản kỷ nguyên mới giai đoạn 1.
Và dự kiến sẽ trở thành sự kiện thường niên nằm trong khuôn khổ sáng kiến.
Chương trình lần này do Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia, Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Tổ chức xúc tiến thương mại Nhật Bản JETRO.
Và Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam đồng tổ chức.
Chương trình có sự đồng hành của các trung tâm đổi mới sáng tạo, quỹ đầu tư.
Và các đối tác doanh nghiệp, tập đoàn lớn của Việt Nam và Nhật Bản.
Sau hành trình hơn 20 năm, sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Cần có một cơ chế và diễn đàn mới.
Để thúc đẩy hơn nữa việc kết nối doanh nghiệp hai nước.
Hướng đến giải quyết những vấn đề chung trên cơ sở nâng cấp quan hệ.
Việt Nam vẫn luôn được đánh giá cao và có thế mạnh, tiềm năng lớn về sáng tạo.
Trong khi đó, Nhật Bản là một quốc gia có nhiều năm kinh nghiệm.
Triển khai các dự án và chính sách hỗ trợ liên quan đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số.
Do vậy, tôi kỳ vọng diễn đàn gặp gỡ đổi mới sáng tạo lần đầu tiên.
Với nội dung chính liên quan chuyển đổi số.
Sẽ là điểm khởi đầu đầy hứa hẹn cho kỷ nguyên mới trong hợp tác hai nước.
Quá trình chuyển đổi số đang tăng tốc ở mọi mặt trong đời sống kinh tế xã hội Việt Nam.
Cùng với đó, hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam cũng đang phát triển nhanh chóng.
Trở thành một điểm đến thu hút sau Singapore và Indonesia trong khu vực ASEAN.
Năm 2022, tổng vốn đầu tư mạo hiểm vào Việt Nam đạt 855 triệu đô la Mỹ.
Tuy giảm so với năm trước nhưng vẫn nằm trong top đầu thu hút đầu tư tại ASEAN.
Để có thể khai thác được tiềm năng to lớn.
Về chuyển đổi số, đồng thời tăng cường sự tham gia của các doanh nghiệp Nhật Bản.
Và quá trình này ở Việt Nam, chương trình Inno Việt Nam Japan Meet Up.
Đầu tiên đã lựa chọn các doanh nghiệp khởi nghiệp tiêu biểu của Việt Nam.
Về ứng dụng chuyển đổi số như Gmo, Edupia và Med 249.
Hoạt động trong các lĩnh vực khác nhau từ tài chính cá nhân, giáo dục cho đến chăm sóc sức khỏe.
Các doanh nghiệp cho thấy sự đa dạng và tiềm năng rộng mở cho ứng dụng công nghệ số ở Việt Nam.
Trong tương lai, số hóa sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ ở Việt Nam.
và dự kiến không chỉ các doanh nghiệp, mà cả trong cuộc sống hàng ngày và tiêu dùng.
người dân cũng sẽ được kết nối với các tài khoản thanh toán số.
Đối với một ngân hàng có lịch sử kinh doanh lâu đời tại Việt Nam.
và đang tìm kiếm hoạt động kinh doanh mới như chúng tôi.
Đây chính là một cơ hội và chúng tôi tin chắc sự hợp tác về vốn.
Sẽ tăng cường sự hiện diện lẫn nhau của các bên.
Thông qua Inno Việt Nam Japan Meetup, các doanh nghiệp sẽ được kết nối.
Với các quỹ đầu tư từ Việt Nam và Nhật Bản.
Lắng nghe chia sẻ của các nhà đầu tư và doanh nghiệp khởi nghiệp đã được nhận đầu tư.
Qua đó tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khởi nghiệp gặp gỡ các nhà đầu tư tiềm năng.
Góp phần thúc đẩy sự thịnh vượng chung của cả cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Làm sâu sắc hơn quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Và hiện thực hóa mục tiêu đề ra trong tuyên bố chung.
Vâng thưa ông, theo tôi được biết, các doanh nghiệp tham gia sự kiện lần này.
Đến từ các lĩnh vực như tài chính, giáo dục và y tế.
Liệu đây có phải là những lĩnh vực thu hút được nhiều sự quan tâm nhất?
Của các nhà đầu tư Nhật Bản đối với thị trường Việt Nam hay không?
Giai đoạn 5 năm trở lại đây theo tôi là giai đoạn Việt Nam.
Có những bước phát triển rất ấn tượng về cả xã hội và kinh tế.
Dưới tác động của đại dịch Covid rồi sự phát triển mạnh mẽ của trí tuệ nhân tạo AI.
Rồi các dòng xe điện, xã hội Việt Nam đã có những bước chuyển mình rất mạnh thời gian qua.
Việt Nam là một quốc gia trẻ với gần 100 triệu dân, có độ tuổi trung bình là 31.
Với sự tích cực bồi dưỡng nguồn nhân lực IT kỹ thuật số.
Chính phủ Việt Nam cùng các cơ quan ban ngành đang nỗ lực thúc đẩy chuyển đổi số.
Đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Nhật Bản thì được đánh giá là có lợi thế về công nghệ và các nhà đầu tư Nhật Bản.
Luôn tìm kiếm cơ hội thể hiện thế mạnh này ở đa dạng các lĩnh vực.
Bao gồm cả tài chính, năng lượng, tiêu dùng hay giáo dục.
Để từ đó đóng góp vào quá trình chuyển đổi số của Việt Nam.
Tuy nhiên, số lượng doanh nghiệp Nhật Bản hoàn toàn tham gia vào thị trường chuyển đổi số.
Tại Việt Nam còn chưa nhiều, trong khi có nhiều lĩnh vực chưa phát triển hoàn thiện.
Việc doanh nghiệp Nhật Bản đơn độc gia nhập thị trường chuyển đổi số tại Việt Nam có thể mang lại rủi.
Vì vậy, việc hợp tác với các công ty ưu tú trong nước sẽ mang lại hiệu quả.
Dù vậy, vẫn còn ít ví dụ về sự hợp tác giữa doanh nghiệp Nhật Bản với doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam.
Có thể nói rằng mức độ hiện diện của Nhật Bản trong cộng đồng khởi nghiệp tại Việt Nam còn chưa lớn.
Do đó, Innovietnam Japan Meetup sẽ đóng vai trò kết nối.
Vừa đưa ra những gợi ý để gia nhập vào thị trường Việt Nam cho các doanh nghiệp Nhật Bản.
Tôi cũng muốn chia sẻ thêm rằng lĩnh vực chuyển đổi xanh giảm phát thải cũng là lĩnh vực ưu tiên của Nhật Bản.
Và đồng thời cũng là của chính phủ Việt Nam nữa.
Việt Nam đã đặt ra mục tiêu tham vọng là giảm phát thải về không vào năm 2050.
Nhưng đồng thời lại phải tăng nguồn cung điện năng và năng lượng.
Để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao từ các doanh nghiệp FDI và cả doanh nghiệp trong nước.
Nhật Bản đã từng phải đối mặt với những vấn đề tương tự như vậy.
những vấn đề về môi trường trong cuộc khủng hoảng năng lượng như năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Từ những kinh nghiệm của bản thân, Nhật Bản có thể chia sẻ công nghệ, mô hình doanh nghiệp.
Và bài học để hỗ trợ Việt Nam.
Đó cũng chính là những lĩnh vực mở ra cơ hội hợp tác cho doanh nghiệp hai nước.
Vâng thưa ông, tiếp nối sự thành công của Inno Việt Nam Japan Meetup.
Thì sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản kỷ nguyên mới sẽ được tiếp tục triển khai như thế nào trong năm nay?
Và đâu sẽ là lĩnh vực làm nên một kỷ nguyên mới trong hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản, thưa ông?
Sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản trong kỷ nguyên mới được chia ra 5 nhóm nhiệm vụ cụ thể.
Được phụ trách chính bởi 5 nhóm công tác về chuyển đổi xanh, đổi mới sáng tạo, phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và cải cách cơ chế để hoàn thiện môi trường đầu tư.
Mỗi nhóm công tác sẽ chịu trách nhiệm tiến hành các cuộc khảo sát và đưa ra những giải pháp hay những mô hình thử nghiệm.
Chúng tôi không thực sự có một mục tiêu cụ thể về thời hạn, nhưng có thể dự kiến sau khoảng 2 năm.
Những kết quả ban đầu sẽ được ghi nhận và ở những bước đi đầu tiên của kỷ nguyên mới.
Trong thời gian tới đây, chúng tôi sẽ nỗ lực triển khai các hoạt động kết nối đối tác Việt Nam và Nhật Bản.
Cụ thể, sau với sự kiện đầu tiên lần này, khi các doanh nghiệp đã được chia sẻ về mô hình và ý tưởng mình đang theo đuổi.
Nhóm công tác về chuyển đổi số của sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản kỷ nguyên mới sẽ xây dựng một cơ chế để hỗ trợ các doanh nghiệp này.
Và những nỗ lực tương tự cũng sẽ được xúc tiến với các mục tiêu rất cụ thể của sáng kiến.
Đặc biệt, chúng tôi sẽ đẩy nhanh những hỗ trợ hướng đến giảm phát thải để giúp Việt Nam thực hiện được cam kết đầy tham vọng về môi trường của mình.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và ngay sau đây như thường lệ sẽ là câu chuyện hội nhập kỳ này.
Chuyển đổi số đã đến từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Chúng ta phải tiếp tục thúc đẩy chuyển đổi số trên tất cả các lĩnh vực, các cấp các ngành, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân và doanh nghiệp.
Đây là lời khẳng định mới đây của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thể hiện vai trò quan trọng của chuyển đổi số và đổi mới sáng tạo trong nền kinh tế Việt Nam.
Bên cạnh đặt là trọng tâm trong quan hệ với Nhật Bản.
việt nam cũng không ngừng đẩy mạnh hợp tác
Cũng không ngừng đẩy mạnh hợp tác về chuyển đổi số với các đối tác quốc tế.
Đặc biệt mới đây, trong khuôn khổ diễn đàn tương lai ASEAN hai nghìn hai mươi.
Do Thủ tướng Phạm Minh Chính và Thủ tướng Lào Sỏn Say Sì Phan Đon.
Nước Chủ tịch ASEAN 2024 đồng chủ trì.
Các nhà lãnh đạo cấp cao ASEAN cũng đã cùng thảo luận.
Về cộng đồng doanh nghiệp ASEAN gắn kết, tự cường và bền vững.
Nắm bắt thời cơ trong thời đại số.
Thủ tướng Lào Sỏn Say Sì Phan Đon cho rằng.
Chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ không chỉ trong khu vực mà trên toàn thế giới.
Diễn ra trong mọi mặt của đời sống xã hội.
Do đó cần có sự hợp tác chặt chẽ hơn giữa các chủ thể.
Trong đó có sự phối hợp giữa các doanh nghiệp.
Khối tư nhân với chính phủ các nước và giữa các nước với nhau.
Lãnh đạo các doanh nghiệp ASEAN, lãnh đạo ASEAN và các nước đối tác.
Thảo luận sôi nổi về cơ hội, thách thức trong hợp tác kinh tế số của ASEAN.
Giải pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa ASEAN và đối tác trong phát triển kinh tế số.
Khuyến nghị hình thành hệ sinh thái kinh tế số ASEAN.
Yêu cầu đặt ra cho phát triển thương mại điện tử ở ASEAN hiện nay.
Thúc đẩy phát triển chuỗi cung ứng bán dẫn ở khu vực ASEAN.
Việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong quản trị doanh nghiệp.
Và đề xuất hợp tác với các nước ASEAN.
Chuyển đổi số trong lĩnh vực thông tin.
Hợp tác xây dựng nguồn nhân lực số chất lượng cao.
Cải thiện môi trường đầu tư nhằm thu hút đầu tư công nghệ cao.
Hiện doanh thu kinh tế số năm 2023 của ASEAN ước đạt 100 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 8 lần so với năm 2016, dự báo đạt trên 1.000 tỷ usd vào năm 2020.
Hiệp định khung ASEAN về kinh tế số, gọi tắt là DEFA.
Sẽ hoàn tất vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Nhiều khả năng là hiệp định kinh tế số khu vực đầu tiên trên thế giới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao nhiều ý kiến phát biểu.
Với sự hiểu biết sâu sắc, tâm huyết, xây dựng sát thực tiễn.
Thể hiện rõ sự quan tâm, mong muốn về thúc đẩy tương lai kinh tế số của ASEAN.
Theo Thủ tướng, trong thế giới ngày nay, cùng với chuyển đổi xanh.
Chuyển đổi số trở thành xu thế tất yếu, là những động lực tăng trưởng mới.
Cho phát triển nhanh, bền vững vì tương lai thịnh vượng của ASEAN, khu vực và toàn cầu.
Với kế hoạch tổng thể số ASEAN hai nghìn hai mươi.
ASEAN đã thống nhất cách tiếp cận tổng thể, chiến lược để thúc đẩy chuyển đổi số toàn diện.
Coi đây là một động lực then chốt để phát triển kinh tế bao trùm và bền vững.
Thủ tướng cho biết Việt Nam xác định rõ chuyển đổi số quốc gia.
Phát triển kinh tế số trên nền tảng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Là một định hướng phát triển chiến lược đến năm hai nghìn ba mươi.
Với quan điểm xuyên suốt trong chiến lược quốc gia phát triển kinh tế số.
Xã hội số là lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, là mục tiêu.
Động lực và là nguồn lực quan trọng của chuyển đổi số.
Thủ tướng mong muốn cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư ASEAN và các đối tác tăng cường hợp tác.
Đồng hành và hỗ trợ thúc đẩy ba lĩnh vực ưu tiên trong phát triển kinh tế số.
Gồm phát triển ngành công nghệ thông tin, truyền thông.
Thúc đẩy số hóa các ngành lĩnh vực gắn với ứng dụng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Nâng cao năng lực quản trị số, phát triển dữ liệu số. Tăng cường hợp tác về chuyển đổi số để góp phần làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống như đầu tư, tiêu dùng, xuất khẩu.
Đồng thời thúc đẩy mạnh mẽ số hóa gắn với ứng dụng khoa học công nghệ trong các ngành, lĩnh vực.
Để tạo ra động lực tăng trưởng mới, thúc đẩy hợp tác hỗ trợ về nguồn lực, tài chính.
Tri thức, chuyển giao công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực, quản trị, thể chế số.
Để ASEAN và Việt Nam tham gia sâu hơn vào các khuôn khổ, cơ chế.
Các chuỗi cung ứng về chuyển đổi số trong khu vực và trên thế giới.
Chú trọng xây dựng các tiêu chuẩn, tiêu chí, quy định chung về chuyển đổi số trên phạm vi toàn cầu.
Tăng cường hợp tác, nâng cao năng lực quản trị số, bảo vệ người dân tiêu dùng.
Bảo đảm an ninh, an toàn thông tin, an ninh mạng và an toàn dữ liệu.
Trên cơ sở khẳng định việc phát triển hệ sinh thái kinh tế số ASEAN vững mạnh.
Mang lại lợi ích cho toàn cầu. Thủ tướng đề nghị các đối tác của ASEAN.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ, hỗ trợ.
Đồng hành cùng ASEAN nói chung và Việt Nam nói riêng trong quá trình chuyển đổi số.
Thủ tướng kêu gọi các doanh nghiệp, nhà đầu tư tiên phong trong chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, phát triển kinh tế tuần hoàn, ứng dụng khoa học công nghệ.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo trong quá trình phát triển của ASEAN.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại đối ngoại và hội nhập tuần này.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị và các bạn.